Thưa quý vị, những chuyện kỳ lạ xảy ra xoay quanh Covid-19 vẫn luôn là đề tài thú vị mà các nhà khoa học cũng chưa thể lý giải.
Một phụ nữ Nhật Bản 20 tuổi, sau khi được chuẩn đoán mắc COVID-19 đầu tiên vào cuối tháng 5 năm 2021, đã liên tục dương tính trong 221 ngày sau đó.
Tại thời điểm xét nghiệm SARS-CoV-2, bệnh nhân đã tiến hành cách ly 10 ngày, ngoài sốt ra không có bất kỳ triệu chứng nào khác.
Kể từ khi có kết quả dương tính, bệnh nhân không đến những nơi đông người, các thành viên trong gia đình cô cũng không có bất cứ triệu chứng nào.
Sau đó bệnh nhân phát hiện mang thai khoảng 8 tuần trong thời gian bị sốt. Vào tháng 9 và tháng 10 năm 2021, cô được tiêm hai liều vaccine COVID-19 mRNA.
Đến tháng 12 năm 2021, bệnh nhân nhập viện sinh con.
Xét nghiệm PCR cho thấy bệnh nhân dương tính.
Với SARS-CoV-2 với chỉ số CT 36,4, tải lượng virus thấp, không có khả năng truyền nhiễm. Đây là 221 ngày sau chẩn đoán COVID-19 ban đầu.
Điều đặc biệt là kết quả xét nghiệm cho thấy sự hiện diện duy nhất của biến thể alpha.
Trong khi từ tháng 12 năm 2021, biến thể Alpha không còn được lưu hành ở Nhật Bản, do làn sóng COVID-19 gây ra bởi biến thể này đã kết thúc vào tháng 7 năm 2021.
Vì tải lượng virus của bệnh nhân rất thấp nên các nhà phân tích kết luận rằng đây là một trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 kéo dài.
Với khoảng thời gian dài nhất từng được báo cáo.